Tại danh thắng quốc gia quần thể Hòn Yến tại xã An Hòa Hải, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Tổ chức Bảo tồn Thiên nhiên Thế giới đã tổ chức chương trình Sạch biển Hòn Yến, đẹp mãi Phú Yên.
Chiến dịch có sự tham gia của hơn 300 đoàn viên thanh niên và người dân địa phương.
Với sự hỗ trợ của Tổ chức Bảo tồn Thiên nhiên Thế giới, 5 điểm tập kết rác thải sinh hoạt tự phát của người dân được dọn sạch.
Thay vào đó là hàng chục thùng tập kết rác, hơn 400 mét vuông mặt đất được phủ xanh bởi thảm thực vật mới.
Là cây bàng biển và rau muống biển.
Nhiều hoạt động khác được Tổ chức Bảo tồn Thiên nhiên Thế giới hỗ trợ thực hiện đồng loạt tại Phú Yên.
Như tập huấn về bỏ rác thải đúng nơi quy định, thu gom và xử lý rác thải rắn theo cách thân thiện với môi trường.
Tổ chức cuộc thi Trường xanh, biển sạch, xây dựng bộ tiêu chí khách sạn xanh không rác thải nhựa.
Hòn Yến là danh thắng quốc gia có độ đa dạng sinh học cao cả ở trên cạn và dưới nước, đặc biệt là dạng san hô.
Thế nhưng nhiều năm trở lại đây, Hòn Yến bị ô nhiễm nặng nề. Năm
Năm 2018, tỉnh Phú Yên đã triển khai chiến dịch môi trường xanh.
Nhưng tình trạng ô nhiễm môi trường vẫn còn do rác thải sinh hoạt và hoạt động nuôi trồng thủy sản.